Thưa quý vị, tính đến hết ngày 4 tháng 8, Tổng cục Đường bộ Việt Nam và 63 sở giao thông vận tải trên cả nước đã cấp giấy nhận diện ưu tiên luồng xanh cho 247.029 xe.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các cơ quan đơn vị của Bộ, Sở Giao thông Vận tải các địa phương phải tiếp tục phát huy vai trò trách nhiệm, sự chủ động trong tham mưu tổ chức, phân luồng đảm bảo hoạt động vận tải được thông suốt.
Bên cạnh đó, cũng đề nghị các sở giao thông vận tải sẵn sàng chia sẻ, hỗ trợ lẫn nhau để tiếp nhận, xét duyệt hồ sơ cấp mã QR cho những địa phương có số lượng đăng ký lớn.
Đại diện Bộ Giao thông Vận tải cũng nói rõ, qua kiểm tra tại chốt, phải khẳng định các doanh nghiệp và lái xe đã nắm bắt và thực hiện tốt các quy định về phòng chống dịch.
Cá biệt có một số trường hợp cố tình vi phạm và đã được phát hiện kịp thời xử lý nghiêm.
Việc này phải tiếp tục thông tin tuyên truyền nhằm phát huy ý thức tự giác của các doanh nghiệp, chủ phương tiện và đội ngũ lái xe.
Mọi hoạt động lưu thông hàng hóa phải đảm bảo tuyệt đối chấp hành các quy định, biện pháp phòng chống dịch.